Vào ngày 15 tháng 1, UBND tp Hcm đã triển khai nhiệm vụ thu ngân sách năm 2020.
Với chỉ tiêu được chính phủ giao tăng hơn 1,68% so với năm 2019.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Năm 2019, tổng thu ngân sách của thành phố đạt 412 tỷ đồng.
Tăng hơn 108% so với chỉ tiêu được giao.
Năm 2020, thành phố phấn đấu tăng thu 1,68% so với năm 2019.
Chiếm tỷ trọng 26,5 trong tổng dự toán thu ngân sách của cả nước.
Trong đó thu nội địa là 278.628 tỷ đồng, tăng 2,31% so với chỉ tiêu được giao.
Để đạt được mục tiêu trên, thành phố cần phải tăng cường quản lý tài chính doanh nghiệp.
Đẩy mạnh cổ phần hóa thoái vốn doanh nghiệp nhà nước.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh khai thác nguồn thu từ chuyển quyền sử dụng đất.
Chuyển nhượng nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Đặc biệt cần rà soát danh mục mặt bằng và địa chỉ nhà đất không sử dụng.
Hoặc sử dụng lãng phí.
Mặt bằng đã có chủ trương cho chuyển mục đích sử dụng đất.
Nhưng chủ đầu tư chưa triển khai để thu hồi, tổ chức bán đấu giá.